Cũng trong ngày hôm qua, Mỹ đã thông báo trừng phạt một số công ty của Trung Quốc.
Và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE cùng một mạng lưới công ty của Iran.
Đã giúp xuất khẩu các sản phẩm hóa dầu của Iran.
Động thái này được cho là sẽ làm gia tăng sức ép đối với Tehran.
Nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA năm 2015.
Theo JCPOA, Tehran hạn chế hoạt động hạt nhân của nước này.
Để đổi lấy việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt quốc tế.
Tuy nhiên, năm 2018, Tổng thống Mỹ khi đó là ông Donald Trump.
Rút Mỹ khỏi thỏa thuận và tái áp đặt trừng phạt Iran.
Đáp lại, Iran bắt đầu giảm bớt cam kết trong thỏa thuận từ năm 2019.
Đến tháng 4 năm 2021, các bên đã nối lại đàm phán nhằm khôi phục JCPOA tại Viên của Áo.
Nhưng đến nay vẫn chưa thể nhất trí một thỏa thuận.
JCPOA đã gần như được cứu vãn hồi tháng 3 năm 2022.
Nhưng các cuộc đàm phán lại rơi vào bế tắc liên quan đến việc.
Liệu Washington có đưa lực lượng vệ binh cách mạng Iran?
Ra khỏi danh sách các tổ chức khủng bố nước ngoài của Mỹ hay không.